Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật. Một vụ án mạng nghiêm trọng.
Vừa xảy ra vào tối ngày hôm qua tại ấp 9, xã Tân Lập, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước khiến một cô.
Gái trẻ bị cắt cổ tử vong nghi do mâu thuẫn tình cảm. Nạn nhân được xác định là Phan Thị Thu Trang.
Tuổi, chú huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước. Trước đó vào tối ngày 11 tháng 12, chị Trang xuống nhà bà.
Phan Thị Kim Tuyết chơi với chị Phương là con gái của bà Tuyết. Đến khoảng 21 giờ, chồng cũ của chị.
Phương tên là Pháp cũng xuống nhà bà Tuyết. Tại đây, Pháp thủ sẵn dao, trèo rào lén đi vào phía sau nhà.
Đến phòng khách chỗ chị Trang đang ngồi, dùng dao cắt cổ chị này khiến nạn nhân tử vong tại chỗ. Gây.
Án xong, Pháp mang theo hung khí bỏ trốn khỏi hiện trường. Sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố
Hồ Chí Minh bắt đầu xét hỏi hơn 4.000 bị hại.
Trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền xảy ra tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba, các bị.
Hại của vụ án này sẽ dự tòa theo từng dự án. Trong 2 ngày, tòa sẽ tiến hành xét hỏi các bị hại tại.
8 dự án là Alibaba Phước Bình Central Park, Alibaba Phước Bình Central Park 2, Alibaba Phước Thái.
Capital, Alibaba Long Phước Industry, Alibaba Phú Mỹ Central City, Alibaba Phú Mỹ Central City 2.
Và Alibaba Phú Mỹ Central City. Tổng số người bị hại hơn 1.400 tại 8 dự án này.
Sau 4 ngày xét xử, bị cáo Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Địa ốc Alibaba.
Đến nay chưa nhận tội, trong khi đó đa số đồng phạm của Nguyễn Thái Luyện đã thừa nhận hành vi.
Như cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh truy tố.
Bắt giữ người trái pháp luật, mua bán người, môi giới mại dâm và cưỡng đoạt tài sản.
16 đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Bước đầu cơ quan công an xác định nhóm đối tượng phạm tội này do hai vợ chồng Nguyễn Thị Cẩm Tuyền.
Và Trần Đình Hưng cùng chú tại thành phố Biên Hòa cầm đầu, mở quán karaoke, chỉ đạo 14 đối tượng là đàn em.
Thực hiện các hành vi như tổ chức cho nhân viên nhảy thoát y trong quán karaoke, bắt giữ người trái pháp luật.
Cho vay lãi nặng, mua bán người, môi giới mại dâm và cưỡng đoạt tài sản.
Thủ đoạn của hai vợ chồng Tuyền và Hưng là đưa thông tin lên mạng xã hội tuyển chọn nhân viên việc nhẹ lương cao.
Sau đó ép các nạn nhân vào quán karaoke tiếp khách, khỏa thân, múa thoát y và bán dâm.
Tiếp viên không được nhận tiền lương mà chỉ được nhận tiền bo của khách.
Số tiền lương phải nộp lại cho nhóm của Tuyền đặt ra theo tỷ lệ.
Bằng thủ đoạn này, Tuyền và Hưng đã cho hàng chục tiếp viên vay nợ với lãi suất rất cao từ 20 đến 30% một tháng.
Ngoài ra, Tuyền và Hưng còn dùng các thủ đoạn khác uy hiếp tinh thần.
Nhằm chiếm đoạt một phần số tiền bo của các tiếp viên, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Thời gian qua, lực lượng công an Sơn La đã đồng loạt ra quân tấn công trấn áp tội phạm, giữ vững an ninh trật tự.
Triển khai có hiệu quả các biện pháp đảm bảo an toàn giao thông, nắm chắc tình hình, quản lý tốt địa bàn.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát trên địa bàn, nhiều hành vi vi phạm đã bị phát hiện xử lý.
Tuy nhiên, vẫn ghi nhận nhiều trường hợp không chấp hành theo hiệu lệnh của người thực thi nhiệm vụ.
Công an Sơn La đã thành lập tổ công tác đặc biệt đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát tại tuyến quốc lộ 6A, đoạn qua địa phận huyện Mai Sơn đã phát hiện trường hợp.
Tài xế này lái xe nhưng vẫn sử dụng rượu bia. Khi được yêu cầu dừng xe thì tỏ thái độ thách thức lực lượng thực thi nhiệm vụ.
Yêu cầu anh Lương Văn Tuyền chấp hành yêu cầu kiểm tra về nồng độ cồn lần thứ hai của lực lượng cảnh sát giao thông.
Chờ đợi em đấy. Mình chấp hành. Vâng, chấp hành mà anh Thổ. Mình gọi.
Trước mắt ạ, sau khi anh làm việc với em xong, anh có thể gọi điện cho ai cũng được nhá.
Yêu cầu anh Đường Văn Tuyền nhá. Chấp hành yêu cầu kiểm tra về nồng độ cồn lần thứ ba, chấp hành.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, tổ công tác chúng tôi là xử lý rất nhiều trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Trong đó có rất là nhiều trường hợp là có những cái hành vi lời nói là không hợp tác với tổ công tác.
Và với những trường hợp này, tổ công tác kiên quyết xử lý theo quy định của pháp luật.
Và nếu những cái trường hợp này mà có hành vi mà chống đối hay là không chấp hành sẽ.
Cùng chúng tôi sẽ phối hợp với các tổ đội nghiệp vụ để xử lý theo quy định pháp luật.
Ngoài ra, hàng loạt những trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Cũng được lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện và cương quyết xử lý theo đúng quy định.
Đối với những trường hợp chống đối, sau khi giải thích, thuyết phục.
Nếu như không chấp hành sẽ thực hiện biện pháp cưỡng chế.
Tuần tra liên ngành của lực lượng công an tỉnh phối hợp với công an các huyện, thành phố.
Để tuần tra trên địa bàn các huyện, thành phố trên địa bàn.
Trong quá trình tuần tra thì lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra về các phương tiện giao thông.
Tuần tra phát hiện các đối tượng.
Có biểu hiện nghi vấn hoạt động tội phạm thì kết hợp giữa các lực lượng.
Để có những biện pháp để đấu tranh làm sao nó kịp thời nhất.
Và đảm bảo tuyệt đối cho cái thời gian chuẩn bị trước và sau Tết Nguyên đán này.
Sau khi ra quân cao điểm, toàn tỉnh đã phát hiện 19 vụ vi phạm về trật tự xã hội.
Phát hiện bắt giữ 50 vụ, 69 đối tượng tàng trữ, sử dụng, mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Phạt tiền hơn 1 tỷ đồng đối với các trường hợp vi phạm về an toàn giao thông.
Trên cơ sở những kết quả đạt được, Công an tỉnh Sơn La tiếp tục tổ chức các đợt ra quân.
Tấn công chấn áp tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết lành mạnh, an toàn.
Với hành vi lợi dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bắc Trà My.
Tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với đối tượng Vũ Mạnh Cường.
Chú thị trấn Trà My, huyện Bắc Trà My để điều tra.
Đầu năm 2022, lợi dụng việc nhận làm nhà gỗ theo nhu cầu của một số cá nhân tại địa bàn.
Huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Vũ Mạnh Cường đã nhận tiền đặt.
Cọc hợp đồng từ các bị hại. Tuy nhiên, sau khi nhận được tiền tạm ứng thì Cường không thực hiện.
Như nội dung đã thỏa thuận với các nạn nhân mà chiếm đoạt số tiền trên sử dụng vào mục đích cá nhân.
Tổng số tiền mà Vũ Mạnh Cường chiếm đoạt của các bị hại là gần 120 triệu đồng.
Cuối năm luôn là thời điểm mà tội phạm buôn bán, tàng trữ, vận chuyển pháo nổ có xu hướng gia tăng mạnh.
Mới đây nhất, Công an huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội vừa triệt phá một vụ việc với số lượng pháo.
Lớn nhất từ trước đến nay tại Hà Nội, thu giữ gần 7 tấn pháo nổ được ngụy trang trong các thùng hoa quả.
Vận chuyển bằng hai xe tải từ biên giới phía Bắc về Hà Nội chở tiêu thụ.
Đây là số lượng pháo nổ được ngụy trang trong 406 thùng hoa quả nhập khẩu nhãn hiệu nước ngoài.
Với tổng trọng lượng lên tới
869 kg vừa bị công an huyện Thường Tín phát hiện bắt giữ tại một nhà kho ở xã Ngũ Hiệp.
Huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Số pháo này được các đối tượng cất giữ để chờ mang đi tiêu thụ tại các tỉnh phía Nam trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới. Là rà soát toàn bộ các phòng bên bán trên địa bàn Thường Tín thì là đã nắm được là có một cái điểm nghi vấn là cái lượng hàng này là nếu mà hoa quả thì không thể cất giữ trong thời gian dài mà không có việc.
Và bằng các nghiệp vụ phối hợp với phòng chức năng của công an thành phố thì đã tiến hành khám xét.
Phát hiện lượng pháo trên, số lượng thu giữ được là 6 tấn 869 kg.
Số lượng pháo lớn như này, gần 7 tấn pháo, nó tương đương với 7 cân thuốc nổ TNT. Nếu như mà tuyên.
Trong khi mà vận chuyển cất giữ mà xảy ra nổ, xảy ra cháy nổ.
Tương đương với cả 7 cân thuốc nổ TNT. Thì báo cáo các đồng chí là nếu như cái số lượng pháo này mà ra.
Thì cái nguy cơ về cháy nổ thì không biết như sao để lường được.
Nhận thấy tính chất nguy hiểm của vụ việc, công an huyện Thường Tín đã khởi tố vụ án.
Đồng thời xác lập chuyên án truy xét đấu tranh khai thác mở rộng và xác định Nguyễn Mạnh Phái.
Sinh năm 1998, trú tại Thường Tín, là người thuê phòng trọ cất giấu số pháo này.
Sau thời gian dài lẩn trốn tại nhiều tỉnh thành như Lạng Sơn, Điện Biên, Sơn La, Đắk Lắc và Phú Quốc.
Lực lượng công an đã bắt giữ thành công đối tượng vào ngày 9 tháng 12 vừa qua. Ngày 14 tháng 10, do em biết là lực lượng cơ quan.
Bước đầu đối tượng Phái khai nhận được một người giấu tên thuê tìm và cất giấu số pháo trên.
Với giá 10 triệu đồng một tháng.
Toàn bộ số lượng pháo này đều được vận chuyển từ biên giới phía Bắc về Hà Nội trong tháng 9 vừa qua.
và đang chờ vận chuyển đi tiêu thụ tại các tỉnh phía Nam.
Hiện chuyên án vẫn đang được lực lượng công an huyện Thường Tín tiếp tục điều tra mở rộng.
Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục.
Truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vừa A Cao, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú.
Tại bản Ôn Ốc, xã Mường Lượm, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La về tội tàng trữ, vận chuyển.
Mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Còn về tội trộm cắp tài sản, Công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đỗ Văn Tân, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Song Động, xã Tân An, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Ngoài ra, công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phạm Văn Hùng, sinh năm 2005, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Trúc Khê, xã Đồng Lạc, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Dù với bất cứ tội danh nào thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.